giáp hợp đồng mua bán tài sản bán đấu giá và đang được tòa án nhân dân quận bảy tp hcm thủ lý giải quyết
dư luận kỳ vọng là vụ xét xử sẽ diễn ra một cách công tâm khách quan và nhằm làm rõ những gốc khuất

Và thông hiểu có thể là nó chiếm 5 điểm, nhưng hiện tại là cái mức độ nhận biết và thông hiểu nó chiếm.

tại dự án trên để acribank chợ lớn xử lý thu hồ nợ

thách quan về thế chấp này thì cũng tăng dĩ dạng dùng dung
Để đảm bảo các khoản vay, Thiên Phú đã thế chấp dự án khu dân cư Hòa Lân với tổng diện tích là 490.765 m2 và do gặp khó khăn về tài chính, Thiên Phú đã giao toàn bộ quyền sử dụng đất tại dự án trên để Agribank Chợ Lớn xử lý.
Nợ. Công ty Thiên Phú đã thế chấp tại Agribank Chợ Lớn toàn bộ quyền sử dụng đất và các tài sản gắn liền với đất hình thành từ dự án Hòa Lân. Và trong toàn bộ cái giai đoạn thế chấp cũng như là xử lý tài sản sau này thì các bên cũng thể hiện cái ý chí khách quan và xét bản chất của các quá trình thế chấp, các quan hệ thế chấp này thì chúng ta dễ dàng hình dung đây là thế chấp dự án kinh doanh bất động sản, đó là dự án Hòa Lân. Ngày 17 tháng 6 năm 2015, Agribank Chợ Lớn và Công ty Cổ phần Dịch vụ Đấu giá Nam Sài Gòn.
Tại quận 7 tp hcm ký hợp đồng số 10 2915 DGNSG bán đấu giá toàn bộ quyền sử dụng đất.
Thuộc dự án với giá khởi điểm là hơn 1.467 tỷ đồng.
Trong đó có hơn 246.000 m2 đất nhà nước giao không thu tiền sử dụng đất.
Theo luật, việc đấu giá phần đất này là trái quy định. Tại thời điểm mà bán đấu giá năm 2015 thì cái việc chuyển nhượng quyền sử dụng đất này thì nó sẽ bị điều chỉnh bởi một số luật như là Bộ luật dân sự năm 2005, Bộ luật đất đai năm 2013, Luật kinh doanh bất động sản năm 2014 và đặc biệt là cái nghị định số 17 năm 2010 của Chính phủ.
Khi mà tổ chức bán đấu giá liên quan đến quyền sử dụng đất thì phải kiểm tra về cái nguồn gốc.
Sau khi đấu giá lần một không có người tham gia, ngày 26 tháng 8 năm 2000.
Agribank Chợ Lớn có công văn gửi công ty đấu giá để giảm 2% giá trị tài sản.
Giá khởi điểm mới là 1.438 tỷ đồng.
Tuy nhiên, công ty đấu giá đã không thực hiện việc kiểm tra mức giá đã giảm.
Nên thông báo giá khởi điểm không chính xác.
Trải qua 11 phiên, giá trị tài sản của dự án khu dân cư Hòa Lân được điều chỉnh, giảm xuống còn 900 tỷ đồng.
Từ năm 2003 và giai đoạn này, luật và các văn bản dưới luật không có quy định cụ thể về việc nhận thế chấp.
tôi không biết là khi làm bán đấu giá giá phải có thể hoàn toàn có giá

Biết được cái giá ban đầu nhưng mà cái giá tại cái thời điểm mà bán đấu giá, trong cái cuộc bán đấu giá đó.
Trong hồ sơ bán đấu giá và kết luận thanh tra số 62 LKTTR ngày 24 tháng 12 năm 2018 của Thanh tra Bộ Tư pháp.
Tại trang 13 đã chỉ ra sai phạm về việc niêm yết địa điểm tổ chức bán đấu giá.
Khiến việc tiếp cận của các doanh nghiệp muốn tham gia bị ảnh hưởng. Tổ chức bán đấu giá đó thì phải tiến hành là.

Dẫn bởi điều 14 của cái thông tư 23 của Bộ Tư pháp là nêu rất là cụ thể là khi niêm yết.
Thì cái tổ chức đấu giá này cần phải lưu giữ cái tài liệu, hình ảnh để mà xác nhận là đã có sự niêm yết.
Hoặc là phải có cái văn bản xác nhận của Ủy ban nhân dân cấp xã phường.
Ngày 28 tháng 4 năm 2017, tại phiên thứ 12, công ty đấu giá thông báo có 3 khách hàng tham gia.
Và đã nộp 96,3 tỷ tiền cọc, gồm công ty Thủ Đức House, A Đông Hải và Thái Bình.
Trong đó chỉ có duy nhất Thủ Đức House đáp ứng tốt nhất yêu cầu của ngân hàng.
Là cam kết trả tiền ngay sau khi đấu giá nếu trúng.
Thế nhưng rất ngạc nhiên là ngày 25 tháng 5 năm 2017, sau 14 vòng trả giá.
Công ty A Đông Hải, nay là công ty Kim Oanh thành phố Hồ Chí Minh đã trúng đấu giá 1.353 tỷ đồng.
Việc một đơn vị tham gia đấu giá với năng lực tốt nhất là công ty Thủ Đức House bị loại.
Cho thấy dấu hiệu khuất tất trong quy trình bán đấu giá. Truyền hình Công an Nhân dân sẽ tiếp tục thông tin vụ việc trong các bản tin thời sự sau. Bản tin nhịp sống 24/7 hôm nay xin được kết thúc tại đây. Cảm
truyền hình công an nhân dân sẽ tiếp tục thông tin vụ việc
bản tin thời sự sau
An toàn giao thông trở thành bắt buộc trong nhà trường ngay từ sớm, tăng cường hiệu quả xây dựng pháp luật về đảm bảo an toàn giao thông.
Và tạo được sự đồng thuận của xã hội, cùng với đó là chú trọng văn hóa ứng xử của lực lượng cảnh sát giao thông.
Bản thân mỗi cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông phải luôn luôn tự rèn luyện, trang bị cho mình những cái kiến thức về pháp luật.
Về mặt nghiệp vụ rồi kỹ năng về văn hóa ứng xử, đấy là một điều tối cần thiết.
Có những lúc anh em ở ngoài đường bị khiêu khích đến một mức rất là cao, đấy, rồi bị sức ép, mưa nắng thì đều phải bám đường, bám tuyến, bám chốt.
Xây dựng văn hóa giao thông là quá trình dài hơi. Trong phạm vi buổi giao lưu trực tuyến, các diễn giả đã đồng thời giải đáp nhiều câu hỏi của độc giả.
Qua đó góp phần nâng cao ý thức của người dân chấp hành pháp luật về giao thông, hạn chế đẩy lùi các vi phạm về an toàn giao thông trong cộng đồng.
và nâng cao hiệu quả công tác.